Thưa quý vị và các bạn, với cách thức lừa đảo tinh vi và phức tạp.
Băng nhóm lừa đảo có hình thức trúng số đề đã hoạt động và gây ra những vụ lừa đảo trên khắp các tỉnh thành Việt Nam.
Với con số bị hại lên tới hàng nghìn người và số tiền bị chiếm đoạt cho mỗi phi vụ có thể lên tới hàng tỷ đồng.
Nhóm lừa đảo đã gây nhức nhối với nhiều chiến sĩ công an hình sự suốt một thời gian dài.
Các chiến sĩ đã phải triệt hạ băng nhóm này như thế nào?
Chúng đã phải trả lời pháp luật ra sao?
Chúng ta hãy cùng những chiến sĩ cảnh sát hình sự tỉnh Bạc Liêu lật dở từng trang hồ sơ của chuyên.

chúng ta nên bcal tác fried gỗ
trái e nứt lựu
sinh nghĩa chất phượngelo

Mắt xích trong cái nhóm tội phạm của tổ chức này, chuyên đi rút tiền ở các cây ATM.
Thì chúng tôi theo dõi Hà và chúng tôi xác lập chứng cứ. Xác lập chứng cứ và chúng tôi quyết định.
Bắt ra lệnh bắt là đối với Hà để làm cái cơ sở mà phá án. Thì đối tượng Phan Văn Đỗ, Phan Hổ thì.
Khi thực hiện chót lọt các cái vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản của bị hại thì đối tượng Hổ cùng.
Đồng bọn cũng thường xuyên tham gia các cái loại tệ nạn.
Như đánh bài, đá gà ăn tiền với số lượng quy mô rất lớn. Thì qua giám định dấu vết đường vân thì xác.
Định đối tượng đó đi phương tiện đó và người có dấu ta để lại ở tài khoản đó là một người.
Hiện nay là chứng cứ là chứng cứ chín mùi và đối tượng này là nó mình có xác định nó là mắt xích.
Quan trọng trong tất cả tổ chức Đảng.
Trong những năm gần đây, các hình thức lừa đảo công nghệ cao thông qua các phương tiện thông tin.
Liên lạc như tin nhắn, điện thoại, thư điện tử càng ngày càng trở nên tinh vi và liều lĩnh với.
Những vụ lừa đảo có thể lên đến hàng tỷ đồng. Đồng thời, đây cũng là một trong những hình thức.
Tội phạm phức tạp và khó nắm bắt bởi chúng luôn sử dụng những chiêu trò tinh vi để xóa.
Dấu vết, gây nhiễu thông tin đối với bị hại cũng như các cơ quan điều tra.
Lợi dụng việc mua bán vé số hết sức phát triển trên cả nước, lợi dụng tâm lý hám lợi đổi đời của.
Nhiều người dân, hình thức lừa đảo dựa trên việc mua số lô đề đã xuất hiện và tồn tại trong nhiều.
Năm trở thành một vấn đề nhức nhối trong xã hội và chính những đối tượng mà những tên tội phạm.
Này ngắm vào chính là những người có nhiều tiền của đang mong muốn làm giàu hơn nữa. Và.
Có khả năng bỏ ra khoản tiền lớn để thử vận may từ những giải thưởng xổ số.
Để thực hiện được âm mưu này, sau khi tạo được rất nhiều số tài khoản với danh phận giả bằng cách.
Làm giả chứng minh nhân dân cũng như thu thập được các sim điện thoại rác. Bước chuẩn bị của.
Các đối tượng để đi đánh bẫy các con mồi đã xong, giờ chúng bắt đầu lên kế hoạch một cách bài bản.
Làm việc theo nhóm để đi đánh bẫy một loạt các bị hại với cùng một chiêu trò lừa đảo.
Để có thể tìm kiếm thông tin của những con mồi tiềm năng, chúng lên mạng tra số điện thoại của những.
Tổ chức, cá nhân hoặc mua những cuốn sổ danh bạ từ bưu điện, từ đó tra ra được thông tin của các bị hại.
Để tăng hiệu quả đánh bẫy, một ngày chúng có thể gọi cho hàng trăm bị hại với cùng một phương thức lừa đảo.
Giống nhau. Về cái tâm lý chung của người sử dụng điện thoại á, thì khi họ gọi bất ngờ vào cái.
Tên của người sử dụng thì ta cũng ngờ ngợ là người quen đó, hoặc là người đã từng gặp mà mình không có.
Lưu vào số điện thoại thành ra mà nếu mà trả lời không thì mất lịch sự. Dần dà thì người bị hại đồng ý.
Đồng ý thì bắt đầu nó cho ngẫu nhiên một ngày là hai cặp số, nó yêu cầu bị hại đặt. Nhưng khi đặt, khi cho số rồi thì lại nảy sinh ra vấn đề là thế này, nó không bỏ tiền chuyển cho bị hại được. Trong số người đặt đó thì nhiều người mà nó xác suất thống kê thì trong đó thì có nhiều người không trúng, không trúng thì gọi điện cho nó thì nó nói lý do máy thế này hư rồi vô tình.

Xin được tạm biệt và hẹn gặp lại.